Những phụ huynh, các gia đình giao xe máy cho con em mình suy nghĩ gì khi xem những hình ảnh này?
Rõ ràng, chỉ có sự may mắn mới giúp các em được an toàn khi thực hiện những hành vi nguy hiểm như thế này.
Lực lượng chức năng đã vào cuộc mạnh mẽ và quyết liệt, nhưng nếu gia đình và nhà trường vẫn thờ ơ.
Thì có lẽ vấn nạn học sinh vi phạm giao thông vẫn không thể giải quyết.